Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Câu chuyện hội nhập phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Quý vị và các bạn thân mến, vừa qua Tổng thống Mỹ Donald Trump đã ký quyết định áp mức thuế suất 25.
Đối với mặt hàng thép nhập khẩu vào nước này.
Điều đó sẽ tác động như thế nào tới ngành thép Việt Nam và liệu ngành thép của Việt Nam có được cơ hội miễn trừ thuế hay không?
Câu hỏi đó chúng ta sẽ cùng đi tìm lời giải đáp trong chương trình ngày hôm nay với sự tham gia của ông Chu Đức Khải.
Phó Chủ tịch kiêm Tổng thư ký Hiệp hội Thép Việt Nam.
Xin chào ông Chu Đức Khải và cảm ơn ông đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Ngay bây giờ mời quý vị và các bạn cùng đến với phóng sự mà nhóm phóng viên của chúng tôi đã thực hiện về chủ đề này.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã ký sắc lệnh công bố áp mức thuế quan 25% đối với mặt hàng thép và 10% đối với mặt hàng nhôm nhập khẩu.
Mexico và Canada là hai nước được miễn trừ chính sách này.
Theo tuyên bố của ông Trump, việc áp mức thuế nhập khẩu này là để thúc đẩy các nhà sản xuất trong nước.
Tạo một sân chơi công bằng và giúp bảo vệ người lao động cũng như ngành công nghiệp nhôm thép của quốc gia này.
Quan chức Nhà Trắng cho biết thuế này là thiết yếu với an ninh nội địa và kinh tế nước này.
Tuy nhiên, các chuyên gia thương mại quốc tế cho rằng quyết định này đi ngược lại với các quy tắc thương mại quốc tế và sẽ là tiền đề nguy hiểm.
Bởi các nước khác cũng có thể viện lý do ảnh hưởng đến an ninh quốc gia để đặt ra những rào cản thương mại mới.
Nhiều nước phản đối và cũng có nhiều nước nỗ lực đạt được thỏa thuận riêng với Mỹ về vấn đề này.
Do Mỹ là nước nhập khẩu thép lớn nhất thế giới, với tổng kim ngạch nhập khẩu gấp 4 lần so với tổng kim ngạch xuất khẩu.
Tổng sản lượng nhôm nhập khẩu gấp 5 lần nhôm sản xuất tại Mỹ.
Bộ Công Thương Việt Nam đang đề nghị xem xét đưa các sản phẩm thép và nhôm nhập khẩu từ Việt Nam ra khỏi phạm vi áp thuế của Mỹ.
Bởi thép và nhôm nhập khẩu từ Việt Nam chỉ để xây dựng dân dụng, không sử dụng trong xây dựng cơ sở hạ tầng hay an ninh quốc phòng.
Các sản phẩm này cũng không cạnh tranh trực tiếp với công ty Mỹ.
Dù thị trường Mỹ chưa phải mục tiêu của hầu hết các doanh nghiệp mạnh về xuất khẩu thép của Việt Nam.
Bởi hoạt động xuất khẩu trong khu vực ASEAN vẫn đang sôi động.
Theo số liệu cập nhật 11 tháng năm 2017.
Việt Nam xuất khẩu 2,4 triệu tấn thép vào các nước khối ASEAN, chiếm 59% tổng lượng xuất khẩu thép.
Xuất sang Mỹ chiếm chưa tới 11% tổng lượng xuất khẩu.
Như vậy, trong ngắn hạn, các doanh nghiệp xuất khẩu thép của Việt Nam nếu mất thị trường Mỹ cũng sẽ không gây khó khăn quá lớn.
Khi lực cầu nội địa và nội khối ASEAN vẫn mang lại dư địa tăng trưởng khả quan cho ngành.
Thưa ông Chu Đức Khải, hiện nay thì xuất khẩu thép của Việt Nam.
Chiếm bao nhiêu phần trăm tổng nhập khẩu thép vào Mỹ hàng năm? Hoa Kỳ là một nước mà nếu nói về số lượng tấn nhập khẩu thì Hoa Kỳ là nước nhập khẩu thép nhiều nhất thế giới. Ví dụ năm 2016 thì họ nhập khẩu là 31 triệu tấn, năm 2017 là khoảng 34 triệu tấn. Trong lúc đó thì cái lượng hàng mà Việt Nam xuất
Chỉ là 567.000 tấn, tức là chỉ chiếm khoảng độ 1,66.
Thế cho nên là với cái lượng xuất khẩu vào Mỹ nhỏ như thế này so với tổng lượng nhập khẩu của Mỹ.
Thì nó cũng không thể nói rằng là nó ảnh hưởng đến an ninh của nước Mỹ.
Và đặc biệt các cái sản phẩm của chúng ta thì nó chỉ là các cái sản phẩm thép xây dựng thông thường.
Dùng trong xây dựng dân dụng, chứ không phải là những cái dùng trong các cái công trình gì gọi là hạ tầng cơ sở.
An ninh quốc phòng của Mỹ.
Ông đánh giá một cách tổng quan nhất về cái sự tác động của quyết định này đối với ngành thép Việt Nam là như thế nào?
Đối với ngành thép Việt Nam, cái tác động của cái việc áp thuế này thì có thể đưa vào mấy cái ý chính như thế này.
Cái thứ nhất là các doanh nghiệp ngành thép lúc đó phải cạnh tranh với các đại gia ngành thép của thế giới.
Cái thứ hai là cạnh tranh với những cái tập đoàn.
sản xuất thép của thế giới mà họ có cái vị trí địa lý gần với Mỹ, chi phí vận chuyển mà.
Cái thứ ba nữa là một khi mà hàng xuất vào Mỹ giảm.
Trong lúc mà họ đầu tư chiều sâu để mà nâng công suất, để mà nâng cao chất lượng sản phẩm.
Hạ giá thành xuống để mà xuất khẩu vào Mỹ. Bây giờ chưa kịp hoàn vốn thì lại bị chặn lại như thế này.
Thì là những cái khó khăn về công nhân.
Về lao động, về tiền vốn, vân vân.
Hàng loạt khó khăn.
Thêm vào đó là nó là vấn đề xã hội.
Bởi vì là bây giờ hàng không xuất được vào Mỹ thì phải quay về, tức là tìm cách cạnh tranh trong nước.
Chúng ta có cái thị trường trên 90 triệu dân là một cái thị trường rất quý.
Thì các doanh nghiệp nào cũng quan tâm đến cái thị trường trong nước trước tiên.
Thế còn họ xuất khẩu là để mà thu về ngoại tệ để mà trang trải tự.
Trải tự cân bằng cho cái lượng ngoại tệ phải nhập nguyên liệu đầu vào.
Thế bây giờ mà cái lượng hàng xuất không được thì cái hàng ấy sẽ bán trong nước.
Thế và cạnh tranh trong nước lúc đó sẽ mạnh hơn, nhiều hơn.
Thế và lúc đó thì vấn đề lao động là cả một vấn đề rất là lớn.
Tôi phải giảm sản lượng thì tức khắc là công nhân của tôi phải giảm đi.
Thế thì cái lực lượng công nhân mà đào tạo.
Để mà làm được ở trong các cái dây chuyền công nghệ như thế này.
Thì đâu phải là dễ kiếm, nó có phải lao động phổ thông đâu.
Thế một khi mà họ nghỉ, họ chuyển đi chỗ khác.
Thế giả sử đến cái lúc mà có nhu cầu.
Lại không dễ gì mà kiếm được lao động có kỹ thuật như vậy.
Cho dù là cái xuất khẩu thép của Việt Nam vào Hoa Kỳ.
Chỉ chiếm một cái con số rất nhỏ về tổng nhập khẩu của Hoa Kỳ.
Tuy nhiên khi áp cái con số 25.
Thuế đó thì nó vẫn có những cái tác động nhất định đối với Việt Nam.
Vậy thì ông có thể nói rõ hơn là những tác động đó như thế nào?
Và nó liệu ảnh hưởng ra sao đến cái mục tiêu tăng trưởng 20 cho tới 22% trong năm 2019?
Một khi mà chúng ta bị áp cái mức thuế 25.
Thì nó là cả một cái câu chuyện rất là khó khăn cho các doanh nghiệp ngành thép Việt Nam.
Trong cái điều kiện là kinh tế thị trường mở cửa như ngày nay.
Thì cái giá nguyên nhiên vật liệu đầu vào là nó gần.
Như giống nhau cả.
Anh có thể mua rẻ hơn bên tôi là dăm 7 đô.
Thế nhưng cái quan trọng là cái chi phí để sản xuất ra một đơn vị sản phẩm.
Của một cái loại sản phẩm giống nhau.
Nếu bên anh thấp hơn thì cái sức cạnh tranh của anh cao hơn.
Huống hồ là bây giờ lại còn áp thêm cái mức thuế là 25.
Thì nó là cái con số rất là lớn đối với một cái sản phẩm khi mà xuất khẩu vào một nước.
Trước cái thực tại như vậy.
Các doanh nghiệp của chúng ta.
Sẽ phải có giải pháp như thế nào?
Thì chỉ có cách là tự anh phải cứu lấy anh thôi.
Bằng cách là gì?
Anh phải thứ nhất là vận dụng mọi cái kỹ thuật tiến bộ của thế giới trong sản xuất thép.
Để mà anh giảm cái chi phí sản xuất xuống.
Thông qua là gì?
Áp dụng sản xuất sạch hơn này.
Tiết kiệm nguyên nhiên vật liệu này.
Thế rồi tiết kiệm năng lượng này.
Để mà giảm cái chi phí sản xuất xuống.
Thế rồi nhất là trong cái kỷ nguyên.
Của công nghiệp 4.0 hiện nay.
Thì cái quản trị doanh nghiệp.
Anh phải làm sao cho nó gọn nhẹ.
Để mà có được cái chi phí giá thành sản phẩm.
Cho một đơn vị sản phẩm của anh là thấp đi.
Để mà cạnh tranh với lại các cái đại gia khác của thế giới.
Người ta cùng làm cái sản phẩm ấy.
Thế nhưng mà nếu như người ta trang bị công nghệ hiện đại hơn.
Người ta quản trị doanh nghiệp tốt hơn này.
Thì cái giá thành sản xuất của họ sẽ thấp hơn.
Thế và thêm vào đó là gì?
Là anh phải cạnh tranh với những cái nhà sản xuất thép của thế giới.
Mà về mặt vị trí địa lý.
Người ta gần Mỹ hơn.
Thế thì cái chi phí vận chuyển nó thấp hơn.
Còn anh ở tận đầu này.
Sang bên kia là một nửa vòng trái đất.
Thì xa hơn.
Thì anh phải có được cái giá thành cạnh tranh.
Thì mới có thể là cạnh tranh được.
Đến thời điểm này thì chúng ta đã có những cái biện pháp gì?
Để bảo vệ quyền và lợi ích của doanh nghiệp thép Việt Nam ạ?
Khi Tổng thống Mỹ mới chỉ là tuyên bố bằng miệng thôi.
Thì chúng tôi đã có cuộc họp với lại Bộ Công Thương.
Thế rồi mời các doanh nghiệp có liên quan ra họp tại Hà Nội này.
Tại trụ sở của Bộ Công Thương.
Thế thì ngay tối mùng 1 tháng 3 thì Hiệp hội Thép Việt Nam.
Đã có cái công văn gửi đích danh Thủ tướng Chính phủ.
Đích danh Bộ trưởng Bộ Công Thương là kiến nghị.
Là đề nghị nhà nước cần phải có cái tiếng nói.
Để mà hỗ trợ cho cái.
Sản xuất của chúng ta.
Có tiếng nói về quan ngại về cái chuyện là.
Nếu Mỹ áp cái thuế như thế này.
Thì nó sẽ có những cái khó khăn rất là lớn.
Cho sự phát triển của ngành thép.
Thế và các cái hướng đi thì chúng tôi cũng có kiến nghị thế này.
Trước tiên là tận dụng cái kênh ngoại giao.
Sứ quán Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Rồi sứ quán Việt Nam tại Hoa Kỳ.
Tranh thủ gặp gỡ.
Trao đổi nêu những cái quan ngại của phía Việt Nam.
Một khi mà Mỹ áp cái thuế này.
Thế rồi cũng đề xuất một số các cái giải pháp.
Bởi vì trong quá trình đàm phán thì luôn có cái chuyện tức là.
Nó là quan hệ có đi có lại.
Ví dụ như là có một số mặt hàng mà Mỹ muốn chúng ta mở cửa.
Để cho hàng của họ vào.
Thế thì chúng ta phải tận dụng những cái cơ hội ấy.
Để mà gọi là mang ra để mà đàm phán.
Trong trường hợp mà chúng ta không đạt được những cái thỏa thuận.
Như mong muốn với phía Mỹ.
Thì cần phải có những giải pháp như thế nào?
Vì là hai bên đang mong muốn thúc đẩy quan hệ hợp tác.
Phát triển cao hơn, xa hơn.
Để đưa cái tỷ lệ kim ngạch xuất nhập khẩu.
Giữa ta với Mỹ cao hơn.
Thế thì phía Mỹ cũng có những mặt hàng muốn chúng ta mở cửa.
Thế và chúng ta cũng lại muốn vào thị trường Mỹ.
Bởi những cái hàng khác.
Thế thì cái này là phải ở góc độ chính phủ.
Cân nhắc xem là với cái rổ hàng này thì mặt hàng nào.
Là mặt hàng nên được ưu tiên để đưa ra đàm phán.
Theo quan sát thì ông thấy các doanh nghiệp.
Trong ngành thép của Việt Nam có cái phản ứng như thế nào?
Khi mà quyết định của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Được đưa ra về vấn đề này ạ?
Các doanh nghiệp thì cũng chỉ là phản ánh với hiệp hội.
Phản ánh với lại Bộ Công Thương.
Với Cục Phòng vệ Thương mại.
Thế và Hiệp hội Thép thì cũng đã có ý kiến với họ.
Tức là gì? Trong cái quy trình tham vấn của cái phía.
Bộ Thương mại Mỹ thì họ có yêu cầu là vấn đề.
Phải được xới lên từ những cái nhà nhập khẩu của Mỹ.
Thế thì chúng tôi cũng nhắc nhở các cái doanh nghiệp.
Tức là một mặt là anh phải đi thuê luật sư.
Thế và mặt khác thì anh cũng phải vận động những cái nhà nhập khẩu.
Tức là bạn hàng của anh ở bên Mỹ có ý kiến.
Bởi vì là đưa ra cái chuyện áp thuế 25.
Theo điều luật 232 này thì ngay trong nước Mỹ.
Là Đảng Cộng Hòa rồi Đảng Dân Chủ rồi.
Thì trong thượng viện, hạ viện là đều có những ý kiến ngược lại.
Chúng ta hãy nhìn vấn đề một cách lạc quan hơn một chút.
Là liệu cái việc áp thuế này của Mỹ thì nó có cái tác động tích cực nào?
Cho cái ngành thép Việt Nam phát triển hay không?
Cái khía cạnh tác động tích cực ấy cũng có nhưng mà rất nhỏ.
Bởi vì là các doanh nghiệp Việt Nam hiện nay đang xuất khẩu vào Mỹ.
Thế thì họ thấy rằng cái thị trường Mỹ rất tiềm năng.
Bởi vì nhập khẩu một năm là trên 30 triệu tấn cơ mà.
Thế thì khi mà họ xuất được một hai lô hàng rồi.
Thì họ mới tính tiếp là làm sao đấy để mà nắm được cơ hội mà.
Vào sâu hơn cái thị trường này.
Thế thì họ lại tiếp tục đầu tư trang thiết bị.
Mà mới được cái lô hàng đầu tiên Việt Nam xuất khẩu vào Mỹ về sản phẩm thép này.
Mới được độ 2 năm nay thôi.
Thế thì họ lại đầu tư tiếp để mở rộng.
Thì bây giờ cái đầu tư mới còn chưa hoàn vốn được.
Mà bây giờ lại bị chặn lại như thế này.
Thì là những cái tác động rất ghê gớm với doanh nghiệp.
Việc áp thuế suất 25% của Mỹ.
Thì liệu là có đảm bảo tuân thủ các quy định của Tổ chức Thương mại Thế giới?
Và thông lệ quốc tế hay không?
Theo cái điều luật 232.
Thì có thể nói là nó.
Trái với lại cái mục đích tôn chỉ của Tổ chức Thương mại Thế giới.
Mục đích tôn chỉ là gì?
Là thương mại công bằng tự do.
Thế nhưng mà làm như thế này là không đạt.
Thế và nó trái với lại cái thông lệ của quốc tế.
Việc Mỹ áp thuế như thế này thì.
Liệu có thể châm ngòi cho một cuộc chiến thương mại không?
Cái này thì đã xảy ra rồi.
Ví dụ như là những cái nước mà.
Có cái cán cân thương mại lớn với Mỹ như Trung Quốc chẳng hạn.
Thì họ đã lựa chọn đưa ra cả mấy trăm mặt hàng.
Để mà trả đũa.
Thì cái việc mà hình thành cái chiến tranh thương mại thì.
Cho đến bây giờ thì.
Tôi nghĩ là đã và đang bắt đầu rồi.
Xin được cảm ơn những chia sẻ của ông.
Quý vị và các bạn thân mến, chúng ta có thể thấy.
Là rõ ràng.
Tỷ trọng xuất khẩu thép của Việt Nam vào Mỹ hàng năm.
Chỉ chiếm một con số không quá lớn.
Nhưng với việc ban hành.
Đối với tất cả các mặt hàng thép.
Thì điều này cũng ảnh hưởng không hề nhỏ.
Tới Việt Nam và.
Hy vọng những người có trách nhiệm.
Sẽ sớm tìm ra được giải pháp.
Để chúng ta có thể đứng vững.
Khi mà điều này thật sự được áp dụng.
Đối với ngành thép Việt Nam.
Chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cũng xin được khép lại tại đây.
Và một lần nữa cảm ơn ông Chu Đức Khải.
Đã tham gia với chương trình.
Xin chào và hẹn gặp lại.